Sau khi phát hiện cháy rừng tại khu vực giáp ranh giữa địa bàn quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, cơ quan chức năng đã nhanh chóng huy động các lực lượng tham gia chữa cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng ngày 7 tháng 8 tại khu vực phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu. Đến 11 giờ 30, cháy lan sang khu vực rừng trồng tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an, quân đội, dân quân tự vệ và người dân thuộc hai địa phương tổ chức khoanh vùng, Cháy chữa cháy, công an, quân đội, dân quân tự vệ, kiểm lâm và người dân thuộc hai địa phương tổ chức khoanh vùng dập lửa. Tuy nhiên, do khu vực cháy có địa hình hiểm trở, gió thổi mạnh, nhiều thực bì khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. dập lửa.
Tuy nhiên, do khu vực cháy có địa hình hiểm trở, gió thổi mạnh, nhiều thực bì khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. Đến 17 giờ chiều nay, vụ cháy vẫn chưa được khống chế. Hiện các lực lượng chức năng đang chia thành nhiều mũi để tiếp tục khoanh vùng, không cho cháy lan ra diện rộng. Đến cuối ngày 7 tháng 8, vụ cháy vẫn chưa được khống chế. Hiện các lực lượng chức năng đang chia thành nhiều mũi để tiếp tục khoanh vùng, không cho cháy lan ra diện rộng. Vụ cháy xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng.
Tại khu vực phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.